Bộ Công Thương phối hợp với Samsung Việt Nam tổ chức lễ tổng kết dự án hợp tác đào tạo tư vấn viên Việt Nam.
Trong lĩnh vực cải tiến sản xuất và nâng cao chất lượng doanh nghiệp trong 2 năm 2018 và hai nghìn mười chín.
Qua 2 năm đã có 207 học viên được đào tạo bài bản, trong đó 60 học viên được Samsung cử sang Hàn Quốc để tiếp tục đào tạo chuyên sâu.
Bên cạnh đó, 40 doanh nghiệp Việt Nam được hỗ trợ tư vấn cải tiến sản xuất và chất lượng.
Đều tăng năng suất ít nhất 70%, giảm 50% tỷ lệ lỗi công đoạn, góp phần giúp quản lý tồn kho, giao hàng, phân tích tổn thất.
Từ hiệu quả của dự án, Bộ Công Thương đề nghị Samsung tiếp tục đồng hành và hỗ trợ Cục Công nghiệp triển khai chương trình đào tạo trong năm hai nghìn hai mươi.
Đồng thời triển khai các chương trình đào tạo đa dạng hơn nữa về quy mô và chiều sâu.
Góp phần thúc đẩy sự tham gia của doanh nghiệp Việt Nam vào chuỗi cung ứng của Samsung nói riêng và chuỗi cung ứng toàn cầu nói chung.